Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng xác nhận video đang xuất hiện trên mạng xã hội chính là hình ảnh ghi lại vào thời điểm tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc cùng với người dân đang đưa tảng đá ra khỏi mặt đường đèo trước khi xảy ra sự cố lở đất khiến cho 3 cán bộ và một người dân hy sinh. Theo đó, sáng 30 tháng 7, nhận
Thông tin có tảng đá lớn từ trên núi cao rơi xuống, nằm án ngữ giữa mặt đường đèo. Tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc gồm các đồng chí Nguyễn Khắc Thường, đồng chí Lê Ánh Sáng và đồng chí Nguyễn Văn Hưng đã ngay lập tức di chuyển tới hiện trường. Lúc này, phương tiện lưu thông qua đèo rất đông, nếu để kéo dài sẽ gây ùn tắc toàn bộ tuyến đèo Bảo Lộc. Các đồng chí trong tổ công tác đã gọi thêm nhiều tài xế và hành khách.
Cùng đẩy hòn đá ra khỏi lòng đường để các phương tiện lưu thông trở lại bình thường.
Sau đó các anh trở về chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc để di chuyển thiết bị, phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm thì xảy ra sự cố sạt lở đất.
Thông tin từ tỉnh Lâm Đồng, đến 18 h ngày 31 tháng 7, đất đá.
Lở tại đèo Bảo Lộc đã được lực lượng chức năng dọn xong.